Cùng với địa đạo Vĩnh Mốc ở Quảng Trị, địa đạo Củ Chi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Địa đạo Kỳ Anh ở xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Là một trong những di tích được công nhận là di tích lịch sử cách mạng cấp quốc gia vào năm một nghìn chín trăm.
Đây là nơi che chở cho dân quân du kích, là nơi tập kết lương thực, vũ khí.
Để người dân nơi đây bám đất bám làng, tận dụng mọi thời cơ đánh địch, giải phóng quê hương.
Mới đây, tỉnh Quảng Nam đã xây dựng và chính thức đưa địa đạo Kỳ Anh và đình làng Thạch Tân.
Trở thành điểm du lịch hấp dẫn trong chuỗi du lịch phía Nam của tỉnh.
Địa đạo Kỳ Anh được bắt đầu đào từ năm 1965 và hoàn thành vào năm 1975.
Với tổng chiều dài 32 km, chiều rộng từ 0,5 đến 0,8 m, chiều cao từ 0,8 đến 1 m.
Đây là nơi che chở cho dân quân du kích, là nơi tập kết lương thực, vũ khí.
Để người dân xã Tam Thăng bám đất bám làng, tận dụng mọi thời cơ đánh địch giải phóng quê hương.
Chiến tranh đã lùi xa, những thanh thiếu niên tham gia đào địa đạo chống giặc ngày ấy.
Nay đã trở thành những cụ ông cụ bà ngoài 70 tuổi.
Đình này là hồi trước nó là một cái kho lương thực, là một cái kho là cứu thương thông qua cái địa độ. Cho.
Để anh em được đi qua lại về trụ bốm ở đây.
Riêng bản thân tôi thì ở Hòn Ngậu Thiếu Niên thì được đi bốn địch để về bố lại cho đợi công tác ở đây.
Mà khi mà địch đến đâu thì.
Giờ đây địa đạo Kỳ Anh và đình làng Thạch Tân trở thành địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống cách mạng.
Cho nhiều lớp thanh niên học sinh khắp nơi trong tỉnh Quảng Nam.
Nhiều trường học trên địa bàn thành phố Tam Kỳ đã đưa việc tham quan tìm hiểu về di tích địa đạo Kỳ Anh.
Và đình làng Thạch Tân vào chuỗi hoạt động ngoại khóa nhằm giúp học sinh hiểu rõ lịch sử cách mạng ở địa phương.
Hôm nay Liên đội Tiểu học Nguyễn Viết Xuân tổ chức hoạt động mà tham quan về với địa đạo Kỳ Anh.
Sáng hôm nay thì giáo viên cũng như là tất cả các em học sinh đều hào hứng và tham gia rất là tích cực.
Đặc biệt là các em rất hứng thú đối với cái hoạt động này nhằm để cho các em chúng ta là hiểu rõ hơn về cái lịch sử của đất nước.
Quê hương và lòng tự hào về quê hương của chúng ta.
Năm 2017, với sự hỗ trợ của tỉnh, thì thành phố tập trung triển khai tu bổ và đầu tư xây dựng một số công trình phát huy giá trị.
Di tích. Bên cạnh đó, chúng tôi tiếp tục phát động xây dựng khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu tại Thạch Tân.
Để lồng ghép phát triển du lịch theo hướng sinh thái dựa vào cộng đồng.
Trong thời gian tới, thành phố cũng sẽ tiếp tục cùng với chính quyền và nhân dân Tâm Than để triển khai những cái nhiệm vụ.
Làm sao đưa du lịch khu vực này đi vào chiều sâu, tạo sinh kế cho nhân dân.
Việc bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị truyền thống lịch sử.
Của di tích lịch sử cách mạng địa đạo Kỳ Anh gắn phục hồi làng chiến đấu với phục hồi phát triển ngành nghề truyền thống.
Xây dựng các sản phẩm du lịch sinh thái là hướng đi phù hợp trong phát triển du lịch ở khu vực phía Nam của tỉnh Quảng Nam.
Đây là việc làm mang ý nghĩa thiết thực trong phát triển kinh tế, gắn với bảo tồn và phát huy giá trị di tích.
Tăng thu nhập và cải thiện cuộc sống cho nhân dân ở vùng quê cách mạng.